Hà Nam là tỉnh nông nghiệp với trên 3.200 hectare đất trồng lúa, gần 80% dân số là nông dân.
Tuy nhiên, nhiều năm trở lại đây, ở Hà Nam xuất hiện tình trạng nông dân không còn thiết tha với đồng ruộng.
Dẫn đến tình trạng nhiều diện tích đất không được nông dân gieo cấy.
Chỉ tính riêng vụ mùa năm 2019, toàn tỉnh Hà Nam có 310 hectare đất nông nghiệp hai vụ lúa.
Bị nông dân bỏ hoang không gieo cấy.
Trong đó nhiều nhất là huyện Kim Bảng, Thanh Liêm, Lý Nhân.
Tình trạng này được cho là có chiều hướng gia tăng so với các năm trước. Thì trước cái tình trạng bỏ ruộng ở Nhân Khang trong một vài năm gần đây thôi, chứ trước đây thì không. Nó có một số nguyên nhân chính là Nhân Khang là một xã có cái ngành nghề phát triển, đặc biệt là nghề mộc. Thế trong những năm gần đây các
Cái công ty may nó phát triển nhiều, cho nên cái bỏ ruộng cái đầu tiên là phải nói là cái nguyên nhân sâu xa nhất là cái thiếu lao động là cái thứ nhất. Cái thứ hai là một số hộ thì có ruộng nhưng mà lại đi làm ăn kinh tế xa nơi khác.
Thứ ba nữa là cái sản xuất vụ mùa nó cũng không bấp bênh.
Nó bấp bênh cho nên họ chỉ cấy vụ chiêm là họ đủ thóc ăn cả năm.
Mặc dù địa phương cũng cố gắng tuyên truyền vận động thế nhưng mà nó vẫn khó.
Đấy là cái tình trạng chung.
Ngành nông nghiệp thì cũng đã chỉ đạo cùng phối hợp các địa phương.
Để chỉ đạo các cái giải pháp để mà khắc phục cái tình trạng này.
Trước hết là đề nghị các.
Huyện chỉ đạo các xã để mà vận động các hộ nông dân tích cực tham gia vào gieo cấy.
Để tránh cái diện tích bỏ ruộng.
Cái thứ hai là kêu gọi các cái tổ chức đoàn thể.
Ví dụ như là đoàn thanh niên hoặc là các cá nhân, tư nhân.
Để mà tiến hành thuê lại những cái ruộng mà của bà con nông dân bỏ.
Để trực tiếp tham gia và gieo cấy.
Để nó hạn chế cái tình trạng bỏ ruộng của bà con nông dân.
Nông dân bỏ ruộng để chuyển đổi ngành nghề mới, tăng thu nhập cho gia đình.
Là xu hướng diễn ra phổ biến ở nhiều địa phương của tỉnh Hà Nam.
Tình trạng này sẽ chưa dừng lại nếu như các cấp chính quyền và các ngành chức năng của tỉnh Hà Nam.
Không có những giải pháp cụ thể phù hợp với điều kiện thực tế lao động ở địa phương hiện nay.